Chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 3 tháng 11 khi đang lưu thông qua địa bàn tỉnh này.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 3 tháng 11, Công an huyện Nghi Lộc phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô 98H 01316 kéo rơ móc 98R 02101 do anh Nguyễn Xuân Lịch, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên container phía sau rơ móc chở 343 thùng rượu chứa 3.474 chai rượu các loại như Macallan, Ballantine, Chivas 18. Tất cả đều do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Xuân Lịch khai nhận được một người phụ nữ không rõ tên tuổi, địa chỉ thuê vận chuyển từ Huế ra Hà Nội với giá cước 20 triệu đồng.
Em hỏi số kho bốc hàng thì.
Có cho cái địa chỉ ở một cái kho không tên trên đường Tránh Huế.
Thì khi em đến đó thì có người chỉ vào kho.
Và sau em có xuống kiểm tra.
Nhưng khi xuống kiểm tra thì bốc xếp kêu là dịch này không cần kiểm hàng, hàng không cần kiểm đếm thì em lên xe em ngủ.
Và em cũng không biết cái hàng đó là hàng gì.
Và khi bốc xong thì bốc xếp kêu là xong rồi và đã kẹp chỉ và cứ thế là em lên xe em đi.
Em có hỏi giấy tờ thì họ kêu là đi ra đầu ngoài thì khác có người điện đón.
Họ kêu cứ khi ra đến đầu Hà Nội thì điện cho họ rồi họ khác có người dẫn đi trả hàng.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đã lập biên bản tạm giữ tang vật, phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi đã mở rộng nắm tình hình địa bàn ở ngay ở các cửa khẩu ở ngoài tỉnh để có những thông tin.
Để khi mà các cái hành vi và các loại tội phạm về hành vi vi phạm pháp luật này đi qua đến địa bàn thì chúng tôi sẽ triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh.
Đã thu giữ.
Đã làm việc với lái xe và tiếp tục đấu tranh mở rộng để xác định nguồn gốc xuất xứ của số rượu này và làm rõ những đối tượng liên quan để xử lý theo quy định pháp luật.
Trước diễn biến tình hình buôn lậu và gian lận thương mại đang ngày càng phức tạp, đặc biệt là trong thời điểm dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán.
Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp nghiệp vụ, kiểm soát thị trường để phát hiện, ngăn chặn thủ đoạn buôn lậu và gian lận thương mại, xử lý kịp thời đối với các hành vi vi phạm.